Sau 10 năm thực hiện quy định bắt buộc đội mũ bảo hiểm, đến nay tại Việt Nam, tỷ lệ người dân chấp hành đã tăng lên đến 90%.
Đó là một trong những nội dung chính tại hội nghị tổng kết 10 năm thực hiện quy định bắt buộc đội mũ bảo hiểm đối với người đi xe mô tô, xe gắn máy tại Việt Nam do Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia tổ chức.
Theo Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia, trong 10 năm qua, tỷ lệ đội mũ bảo hiểm đã tăng từ 6% lên 90%.
Điều đó góp phần kéo giảm tai nạn giao thông xuống dưới 9.000 người mỗi năm.
Tuy nhiên, tỷ lệ trẻ em từ 6 tuổi trở lên đội mũ bảo hiểm khi tham gia giao thông cũng chỉ chiếm từ 50.
Bên cạnh đó, vấn đề sản xuất kinh doanh và sử dụng mũ bảo hiểm kém chất lượng, mũ giả, mũ nhái kiểu dáng mũ bảo hiểm vẫn còn phổ biến.
Đây vẫn là những vấn đề còn tồn tại, cần có các cơ quan chức năng tìm giải pháp xử lý để nâng cao hơn nữa hiệu quả quy định bắt buộc đội mũ bảo hiểm đối với người đi trên xe mô tô, xe gắn máy, xe đạp điện trong thời gian tới.

Chúng tôi sẽ đề nghị Bộ Giao thông Vận tải phối hợp với Bộ Giáo dục để mà làm sao ấy các em học sinh phổ thông trung học khi đến lứa tuổi của mình làm hệ tốt nghiệp cấp 3 chẳng hạn thì sẽ trải qua một cái kỳ thi giống như chúng ta sát hạch luật giao thông đối với người được cấp giấy phép lái xe đấy.
Với mục tiêu của Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia, đến năm 2020, phấn đấu 80% người ở nông thôn.
Vùng núi, 100% trẻ em phải đội mũ bảo hiểm. Đồng thời kiểm soát không còn mũ bảo hiểm giả, mũ kém chất lượng thì vẫn còn nhiều việc phải làm.